Tại Hà Nội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gặp mặt đoàn đại biểu phụ nữ quân đội đến chào và báo cáo thành tích.
nhân dịp đại hội đại biểu phụ nữ quân đội lần thứ sáu giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Các đại biểu phụ nữ quân đội là đại diện cho gần 10 vạn phụ nữ quân đội đang công tác trên các lĩnh vực ở khắp mọi miền Tổ quốc.
Trong 5 năm vừa qua, được sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Tổng cục Chính trị.
Và Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, Phụ nữ Quân đội đã cụ thể hóa phong trào thi đua nước của phụ nữ toàn quốc.
Bám sát phong trào thi đua quyết thắng của toàn quân, thực hiện tốt phong trào phụ nữ quân đội tích cực học tập, lao động sáng tạo.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ, xây dựng gia đình hạnh phúc với nhiều mô hình hoạt động tiêu biểu nhằm nâng cao chất lượng công tác.
Tổng kết phong trào thi đua 5 năm liên tục, phụ nữ quân đội đã được Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tặng cờ thi đua xuất sắc.
Nhiều cá nhân và tập thể đã được nhận các phần thưởng cao quý.
Điều đó là minh chứng sinh động, khẳng định sự phát triển liên tục và vững chắc của phong trào thi đua trong phụ nữ quân đội trong suốt giai đoạn vừa qua.
Nói chuyện với các đại biểu phụ nữ quân đội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nhiệt liệt hoan nghênh và chào mừng những nữ đại biểu quân đội, đại biểu ưu tú nhất cho 10 vạn phụ nữ về dự đại hội lần này.
Tổng Bí thư chia sẻ những khó khăn, băn khoăn của các đồng chí nữ quân nhân và căn dặn.
Cũng mong là các đồng chí trong thời gian tới tiếp tục phát huy cái truyền thống phụ nữ Việt Nam.
Con cháu của Bà Trưng, Bà Triệu, mang trong mình dòng máu anh hùng của dân tộc anh hùng chúng ta.
Xin chúc các đồng chí sức khỏe, hạnh phúc, thành công và trước mắt là tham gia vào cái đại hội lần thứ 6 của phụ nữ trong quân đội chúng ta.
Nó đạt được kết quả tốt đẹp. Xin cảm ơn tất cả các đồng chí, các anh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng với phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, chắc chắn trong thời gian sắp tới.
Phụ nữ quân đội sẽ hoàn thành xuất sắc hơn nữa nhiệm vụ được giao, xứng đáng với danh hiệu anh hùng, bất khuất, trung hậu.